Hơn 1.800 người di cư đã được giải cứu từ những chiếc thuyền trôi giạt trên Địa Trung Hải.
Ngoài khơi của Libya vào ngày hôm qua, mùng 5 tháng 10.
Trang tin Channel News Asia dẫn nguồn lực lượng bảo vệ bờ biển Italia cho biết.
Tổng cộng có 1.830 người từ 6 thuyền khác nhau đã được đưa lên bờ.
Ba tàu của Italia, một tàu của Anh và một tàu của Iceland đã tham gia hoạt động cứu hộ này.
Từ đầu năm đến nay, hơn nửa triệu người di cư và người tị nạn đã đổ bộ vào bờ biển châu Âu.
Khoảng 2.980 người đã bỏ mạng hoặc mất tích trên biển trong những cuộc vượt biên nguy hiểm này.
Hầu hết họ là người châu Phi và muốn trốn chạy khỏi xung đột và nghèo đói.